Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt xóa.
Chiều qua tại khu vực đường bê tông thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Nhưn, chú tỉnh Savannakhet, Lào, vận chuyển 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Khai thác nóng, Nhiên cho biết vào sáng cùng ngày nhận được điện thoại của một người thuê vận chuyển số ma túy trên sang Việt Nam với số tiền công là 2 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Mạnh Khang từ Hải Dương vào Đà Nẵng đầu tư kinh doanh buôn bán nhưng thua lỗ, phát sinh nợ nần.
Khi bị chủ nợ truy đòi thì Khang.
Đã đi thuê xe ô tô rồi đem cầm cố lấy tiền trả cho chủ nợ.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Mạnh Khang, quê Hải Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Khang chơi chứng khoán thua lỗ nhiều.
Trong 8 ngày từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 24 tháng 6, Khang đã thuê hai ô tô khác nhau của hai cơ sở.
Sau đó tìm đến nhà người đàn ông quen biết với mình trước đó để bán lại.
Khang lấy lý do là giấy tờ xe đang cầm trong ngân hàng.
Sau khi ứng tiền sẽ đến ngân hàng để lấy đi công chứng sang tên rồi chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Tiếp đó Khang còn tải những hình ảnh hai ô tô khác trên mạng để gửi cho người đàn ông trên.
và nói sẽ đưa xe về bán cho ông này với giá rẻ.
Bằng thủ đoạn này, Khang đã lừa ông bán thêm hai ô tô ảo và chiếm đoạt thêm hơn 400 triệu đồng.
Hiện công an đã tạm giữ ô tô là tăng vật của vụ án.
Nhiều hộ ngư dân đi cào hến, nếu không đóng tiền thì bị đe dọa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Phạm Thanh Hải, Khâu Văn Xuyên, Nguyễn Minh Đệ cùng ngụ xã An Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra trong thời gian qua, nhiều hộ ngư dân đi cào hến trên vùng biển huyện An Minh.
Thì ba đối tượng trên đã bắt phải đóng tiền từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một lượt.
Nếu không đóng tiền thì sẽ bị dọa bắn và đuổi đánh.
Từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Ba đối tượng trên đã thu của nhiều ngư dân với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng Phạm Thanh Hải còn gây thương tích cho một ngư dân.
Khi người này không chịu đóng tiền cho đối tượng.
Công an huyện An Minh thông báo ai bị các đối tượng trên cưỡng đoạt tài sản.
Kể cả trên biển và trên đường bộ.
Thì đến đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện An Minh trình báo để xử lý các đối tượng.
Thời gian gần đây, sự xuất hiện của một nhóm cướp trẻ tuổi gây án manh động.
Đã làm nhiều người dân khu vực phía bắc của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hoang mang lo lắng khi mà đi có việc vào đêm khuya.
Sau một thời gian tập trung lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã nhanh chóng điều tra bắt giữ nhóm cướp nguy hiểm này.
Hình ảnh camera ghi lại vụ cướp táo tợn xảy ra vào 1 giờ sáng ngày 18 tháng 6.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang.
Bốn đối tượng đi trên hai xe máy đã ép xe chở ba thanh niên dừng lại.
Rồi dùng dao không chế, đe dọa, đánh đập, cướp đi tài sản là một chiếc điện thoại và một ba lô.
Đây là vụ cướp tài sản thứ hai được ghi nhận ở địa bàn các phường phía Bắc của thành phố.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng trinh sát. Thứ nhất là nắm số các đối tượng thanh thiếu niên ăn chơi lêu lỏng, xác minh những nhóm đối tượng là dưới 18 tuổi, những đối tượng là tập trung lêu lỏng, thường xuyên vắng mặt ở nhà. Thì qua cái sức camera dữ liệu, đặc điểm nhận dạng.
Đồng thời kèm những lời khai của bị hại và nhân chứng xung quanh.
Thì chúng tôi đã rà soát khoanh vùng đối tượng hầu như là thanh thiếu niên đang ở cái độ tuổi đi học.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 22 tháng 6.
Trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã lần lượt bắt giữ bốn đối tượng là nghi can gây án.
Gồm Lê Hoàng Đại Vũ, Nguyễn Đình Hiếu, Hà Quang Huy, Nguyễn Văn Hòa cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã gây ra vụ cướp gần đây.
Điểm đáng chú ý là các đối tượng chỉ mới 17, 18 tuổi, song đều đã bỏ học, tụ tập lêu lỏng.
Mỗi khi cần tiền ăn uống hoặc chơi game là rủ nhau đi cướp.
điểm đáng chú ý là các đối tượng chỉ mới mười bảy mười tám tuổi song đều đã bỏ học tụ tập lêu lỏng
Theo cơ quan công an, việc triệt xóa nhóm cướp này cho thấy một số gia đình hiện nay dường như không có sự quan tâm quản lý giáo dục con em mình.
Để chúng tự do đua đòi tụ tập.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng gia tăng tội phạm trong lứa tuổi vị thành niên thời gian gần đây.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1. Vào hồi 13 h ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông đông nam.
cách Quảng Ninh khoảng 640 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km một giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu Trung Quốc, cách Quảng Ninh khoảng 207 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 đến 115,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ 30 phút ngày 1 tháng 7 đã kiểm đếm hướng dẫn gần.
Tàu và gần 270.000 người biết vị trí hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Trong đó còn hai tàu với 22 lao động đang hoạt động khu vực nguy hiểm gần tâm bão, cách từ 80 đến 100 hải lý.
Các tàu đã nhận được thông tin và đang di chuyển tránh trú.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 18 cdqg.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ huy các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Tổng cục Thủy sản, hiện nay các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Còn có tàu cá đang hoạt động trong vùng nguy hiểm của bão trong 24 giờ tới.
Để đảm bảo an toàn tàu thuyền, tránh thiệt hại đáng tiếc, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương giả soát, kiểm đếm các tàu đang trong khu vực nguy hiểm.
Bằng mọi biện pháp thông báo, kêu gọi hướng dẫn các phương tiện tàu thuyền di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú.